Điều tra mở rộng vụ án liên quan đến ông Tề Trí Dũng, nguyên Tổng Giám đốc công ty IPC.
Kiêm Chủ tình Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Phát triển Nam Sài Gòn.
Hôm nay ngày 21 tháng 11, cơ quan điều tra Công an tp Hồ Chí Minh tiếp tục khởi tố thêm 13 bị can.
Trong số các bị can này có Phạm Văn Thông, nguyên Phó Chánh Văn phòng Thành ủy Tp hcm.
Lê Hoàng Minh, Chủ tình Hội đồng thành viên Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên phát triển công nghiệp Tân Thuận.
Cùng 11 bị can khác cùng khởi tố về hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Cơ quan công an đã khám xét nơi làm việc và nhà riêng của các bị can.
Cho đến nay, vụ án này đã khởi tố tổng cộng 16 bị can để điều tra.